Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ bắt đầu xét xử sơ thẩm vụ án đánh bạc nghìn tỷ.
Tuyến phố kiểu mẫu về văn minh đô thị liệu có mẫu được như mong muốn?
Tưng bừng lễ hội hoa dã quỳ núi lửa Chư Đăng Gia tại tỉnh Gia Lai.
Trong phần tin quốc tế, cây cầu vượt biển dài nhất thế giới tại Trung Quốc sẽ có mạng 5G.
Mở đầu là phần tin trong nước.
Thưa quý vị và các bạn, bắt đầu từ lúc 7 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay 12 tháng 11.
Tòa án nhân dân tỉnh Phú Thọ sẽ đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án.
Sử dụng mạng internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Tổ chức đánh bạc, đánh bạc, mua bán trái phép hóa đơn, rửa tiền.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong vòng 15 ngày.
Trong đó có 5 ngày để hội đồng xét xử nghị án.
Theo lãnh đạo Tòa án nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Đây là vụ án có tính chất phức tạp và có số bị cáo đông kỷ lục được xét xử tại tỉnh Phú Thọ.
Do đó, công tác chuẩn bị cơ sở vật chất, bố trí phòng xử án đã được thực hiện kỹ lưỡng và hoàn thiện.
Đảm bảo an ninh trật tự bởi số người tham gia tố tụng rất đông.
Vụ án được dư luận, báo chí quan tâm.
Do đó, tòa bố trí khu vực để cho báo chí tác nghiệp, thông tin diễn biến về phiên tòa.
Ngoài ra, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ phối hợp với Viện Kiểm sát tỉnh đặt hai màn hình lớn.
Nhằm phục vụ công tác công khai, kiểm tra chứng cứ, tài liệu tại phiên xử.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã ra cáo trạng truy tố 92 bị can.
Để Tòa án nhân dân tỉnh Phú Thọ đưa ra xét xử.
Tại phiên sơ thẩm này, ngoài 92 bị cáo, hội đồng xét xử triệu tập 73 người.
Có quyền lợi nghĩa vụ liên quan, 14 người làm chứng.
Và ba điều tra viên của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ.
Công an quận 12 tp Hcm cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Văn Cường, 33 tuổi, chú tỉnh Bình Thuận về tội cướp tài sản.
Trước đó khoảng 7 giờ ngày 7 tháng 11, Cường đi.
Xe máy mang biển kiểm soát 59X1 18061 trên quốc lộ 1A.
Từ ngã tư An Sương, quận 12 về quận Thủ Đức, tp hcm.
Trên đường đi, Cường dự định dùng ớt vò nát chét vào mắt người đi đường để cướp tài sản.
Nên ghé vào một quán ăn mua bánh mì và xin thêm quả ớt lớn.
Tại đường Lê Văn Khương, đoạn khu phố 4, phường Thới An, quận 12.
Cường thấy trụ ATM có nhiều người vào rút tiền nên chờ thời cơ để cướp tài sản.
Đến hơn 12 giờ cùng ngày, khi thấy một người đàn ông vào rút tiền.
Cường vò nát quả ớt đi tới chết vào mắt nạn nhân.
Khi nạn nhân chống trả quyết liệt, Cường lên xe định tẩu thoát.
Thì người dân chạy đến khống chế Cường cùng tăng vật.
Trong đó có 10 triệu đồng vừa cướp được giao cho công an.
Gần đây, xung quanh việc công ty ALC2 phá sản.
Và nguyên lãnh đạo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam bị cơ quan công an khởi tố bắt tạm giam.
Nhiều kẻ xấu đã tung tin đồn thất thiệt.
Đặc biệt là tại các khu công nghiệp nhằm lôi kéo kích động công nhân.
Xin nghỉ việc để đến ngân hàng rút tiền.
Trước tình hình này, Ngân hàng Nông nghiệp Việt Nam và Bảo hiểm Việt Nam.
Đã có thông tin chính thức khẳng định quyền lợi của người gửi tiền.
Và người tham gia bảo hiểm vẫn được đảm bảo.
Cụ thể, quyền lợi của người tham gia bảo hiểm xã hội.
Vẫn được đảm bảo theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, nhà nước bảo hộ quỹ bảo hiểm xã hội.
Và có biện pháp bảo toàn tăng trưởng quỹ.
Do đó, nếu quỹ bảo hiểm xã hội có nguy cơ mất cân đối.
Thì nhà nước sẽ có giải pháp cân đối.
Đơn cử, điều chỉnh mức đóng, thời gian đóng, tuổi nghỉ hưu.
Do đó các đơn vị khuyến cáo người dân.
đặc biệt là công nhân lao động ở những khu công nghiệp bình tĩnh.
Không để kẻ xấu lợi dụng và kích động.
Tỉnh Quảng Ngãi và công ty Hòa Phát Dung Quất.
Đã hoàn tất các thủ tục và kiến nghị Bộ Tài nguyên Môi trường.
Cho phép nhấn chìm khoảng 15 triệu mét khối vật chất.
Là cát nhiễm mặn, bùn trong quá trình thi công nạo vét cảng Dung Quất.
Quá trình thi công tại khu vực cảng Dung Quất.
Các đơn vị thi công phải hút cát bùn để nạo vét.
Thông luồng với tổng khối lượng nạo vét trên 19 triệu mét khối.
Đơn vị đã sử dụng hơn 4 triệu mét khối vật chất.
Để săn lấp mặt bằng nhà máy.
Trong số 15 triệu mét khối vật chất dự kiến nhấn chìm.
Có hơn 87% là cát nhiễm mặn.
Còn lại là vỏ sò, bùn.
Hoàn toàn không có mét khối vật chất dư thừa nào.
Ở trên bờ được đưa ra để nhấn chìm xuống biển.
Tỉnh Quảng Ngãi khẳng định.
Việc nhấn chìm ở biển đối với vật chất nạo vét.
Trong quá trình thi công cảng biển ở Dung Quất.
Là phương án khả thi nhất hiện nay.
Đồng thời công nghệ biện pháp nạo vét và nhấn chìm hiện đại.
Do công ty nước ngoài có kinh nghiệm thực hiện.
Không ảnh hưởng đến nguồn lợi thủy sản.
Thưa quý vị và các bạn.
Để tạo sự đồng bộ trên tuyến phố.
Chính quyền phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội đã cắm 200 cột thép.
Có kích thước bằng nhau lên các vỉa hè.
Và quy định kích thước biển hiệu.
Trước việc làm này của phường Mỹ Đình.
Thì nhiều người dân cho rằng.
Điều này chỉ gây khó khăn cho người đi bộ.
Vì vỉa hè vốn đã quá chật hẹp.
Trước đó thì đường Lê Trọng Tấn.
Từng được biết đến là nơi đầu tiên ở Hà Nội.
Lựa chọn làm tuyến phố kiểu mẫu.
Về văn minh đô thị.
Nhưng sau 2 năm xây dựng thì các hộ kinh doanh.
Đã đua nhau treo biển quảng cáo sai quy định.
Nên nhìn rất luộm thuộm.
Vậy tuyến phố kiểu mẫu có thật sự văn minh như mong muốn?
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đường đình thôn.
Phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Cột sắt có kích thước bằng nhau.
Được sơn màu đỏ.
Trên đỉnh cọc có gờ cắn biển hiệu.
Và nhánh để treo cờ, đèn lồng.
Nhìn những cột cắm ngay ngắn, thẳng hàng.
Vỉa hè dường như cũng sạch sẽ khang trang hơn.
Nhưng nhiều người dân lại thấy việc này.
Chỉ thêm phần bất tiện.
Khi đoạn đường chỉ dài khoảng 500 mét.
Mặt đường chỉ rộng khoảng 5,5 mét.
Và vỉa hè.
Chỗ có, chỗ không như thế này.
Để thực hiện đề án.
Nguồn kinh phí được huy động.
Từ nguồn xã hội hóa của các hộ kinh doanh trên tuyến phố.
Việc triển khai đề án.
Sẽ góp phần xây dựng phường Mỹ Đình 1.
Thành một nơi đáng sống.
Tuy nhiên, hiện tại hàng hóa.
Hàng rong vẫn bán tràn lan trên vỉa hè.
Và dưới lòng đường.
Các vỉa hè trên tuyến phố.
Vốn đã rất chật hẹp.
Các cọc thép lại chiếm mất diện tích.
Người đi bộ vẫn phải đi xuống lòng đường.
Bình thường thì vỉa hè đã không có rồi.
Mà còn nhiều xe cộ như thế này.
Thì phải đi dưới lòng đường.
Rất là nguy hiểm.
Em thấy nó không hợp lý.
Và nó lấn chiếm diện tích của lề đường nhiều.
Đây là tuyến phố thí điểm.
Nên sẽ có những cái.
Đánh giá tổng kết và rút.
Kinh nghiệm.
Và những cái gì mà người dân phản ánh.
Nếu như có thể khắc phục.
Tôi sẽ từng bước khắc phục để làm sao cho đảm bảo.
Đây chỉ là thí điểm giai đoạn đầu.
Và trải qua 3 giai đoạn thì mới là kết thúc.
Và mong muốn của Đảng ủy ban phường là sẽ làm kiên trì.
Thường xuyên nắm bắt tư tưởng.
Cũng như là bắt những cái gì đã có kết quả được.
Thì tôi sẽ từng bước phát huy.
Còn những cái gì mà thấy có bộc lộ hạn chế.
Tôi sẽ khắc phục trong thời gian tới.
Việc triển khai tuyến phố kiểu mẫu.
Đường Lê Trọng Tấn, Thanh Xuân.
Được triển khai từ năm 2000.
Áp dụng đồng phục biển.
Đã gây tranh cãi và thất bại.
Liệu tuyến phố văn minh đô thị Đình Thôn.
Có được như mong muốn.
Câu chuyện Hà Nội khoác đồng phục cho các tuyến phố.
Sẽ được chúng tôi tiếp tục đề cập trong chuyên mục.
Bàn chuyện sáng ở phần cuối chương trình.
Quý vị quan tâm xin đừng rời khỏi màn hình.
Còn bây giờ tiếp tục với một thông tin đáng chú ý.
Lễ hội hoa dã quỳ núi lửa Chư Đăng Gia.
Ở tỉnh Gia Lai đã chính thức bắt đầu.
Dự kiến lượng du khách.
Năm nay sẽ tăng đột biến so với năm ngoái.
Do đó, bên cạnh việc tổ chức tốt.
Các nội dung quảng bá vẻ đẹp về thiên nhiên.
Con người, văn hóa và ẩm thực của núi rừng Tây Nguyên.
Thì công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng đã được triển khai.
Tại các trục đường chính.
Các nút giao cắt.
Lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự công an huyện Chư Pả.
Đã tăng cường công tác tuần tra phân luồng.
Và hướng dẫn các phương tiện.
Tham gia giao thông.
Nhờ đó không xảy ra tình trạng ùn tắc.
Hoạt động đậu đỗ xe được đảm bảo.
Không mất an ninh trật tự.
Công an huyện đã bố trí.
Lực lượng an ninh, hình sự.
Để là gọi hỏi răn đe.
Đấu tranh các đối tượng về.
Hình sự, kinh tế, ma túy.
Đồng thời thì cũng hướng dẫn cho du khách.
Trong thời gian diễn ra lễ hội.
Được an toàn.

Với lễ hội hoa dã quỳ.
Núi lửa Chư Đăng Ya năm nay.
Khách tham quan không chỉ được ngắm cảnh.
Đắm chìm trong sắc vàng của hoa dã quỳ.
Mà còn được thưởng thức những đặc trưng.
Về văn hóa ẩm thực địa phương.
Như tạc tượng, dệt thổ cẩm, đan lát.
Chế tác nhạc cụ dân tộc.
Cùng những nghệ nhân bản địa.
Từ lúc sáng sớm chúng tôi đến đây.
Cũng đã thấy các đồng chí lực lượng công an.
Đã phân luồng về xe.
Và an toàn giao thông.
Đảm bảo rất là trật tự.
Và có nề nếp.
Và bản thân tôi cũng thấy rất là hài lòng.
Vì chúng tôi là những cái du khách.
Đến từ những cái xứ khác.
Nhưng mà được.
Em.
Bản xứ tiếp đón rất là nồng nhiệt và vui vẻ.
Lễ hội hoa dã quỳ núi lửa Chư Đăng Ya.
Năm nay diễn ra từ ngày 10.
Đến ngày 13 tháng 11.
Đây cũng là hoạt động khởi đầu.
Để chuẩn bị cho Festival Văn hóa.
Cồng chiêng Tây Nguyên.
Tại tỉnh Gia Lai năm 2018.
Sẽ chính thức được tổ chức.
Từ ngày 30 tháng 11.
Đến ngày 2 tháng 12 năm 2018.
tối ngày mười một tháng mười một
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Báo Tuổi Trẻ, Tập đoàn Thiên Long.
Tổ chức lễ trao giải chương trình.
Tri thức trẻ vì giáo dục năm 2000.
Lễ trao giải nhằm vinh danh.
Và trao giải thưởng cho các tác giả.
Nhóm tác giả có các công trình sáng kiến tiêu biểu nhất.
Trong chương trình Tri thức trẻ vì giáo dục.
Chương trình tạo cơ hội cho các tri thức trẻ.
Trong và ngoài nước dưới 35 tuổi.
Đóng góp cho sự nghiệp đổi mới giáo dục và đào tạo.
Thông qua các công trình sáng kiến.
Thuộc ba nội dung: đổi mới phương pháp.
Dạy học sáng tạo và hiệu quả.
Sáng tạo, chế tạo ra các công cụ phục vụ.
Giảng dạy và học tập.
Công trình nghiên cứu trong lĩnh vực khoa học giáo dục.
Sau 5 tháng triển khai.
Ban tổ chức đã tiếp nhận hơn 400 công trình.
Sáng kiến của hơn 400 tác giả.
Nhóm tác giả.
Trong đó có 14 công trình sáng kiến xuất sắc nhất.
Đã được ban giám khảo sơ khảo lựa chọn.
Vào vòng chung khảo.
Và được vinh danh trao giải thưởng.
trong lễ trao giải năm hai nghìn mười tám
Giá trị giải thưởng cao nhất lên tới 100 triệu đồng.
Chương trình Tri thức trẻ vì giáo dục.
Được xem là một điểm nhấn.
Trong việc cụ thể hóa phong trào.
Tuổi trẻ sáng tạo của Trung ương Đoàn.
Và sẽ tiếp tục được triển khai trong thời gian tới.
Và ngay sau đây xin mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua.
Một số nội dung chính được đăng tải trên các số báo.
Ra ngày hôm nay.
Tiếp tục loạt bài phòng chống diễn biến hòa bình.
Trên báo Công an Nhân dân.
Luật an ninh mạng có thể coi là tiên phong.
Phù hợp với thời đại.
Đặc biệt là khi cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Đang lan tỏa đến từng quốc gia.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều đối tượng lợi dụng internet.
Để tuyên truyền xuyên tạc.
Khiến người dân hiểu sai về luật này.
Đối với luật an ninh mạng.
Việc soạn thảo ban hành dự thảo nghị định hướng dẫn.
Và quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Được thực hiện theo đúng quy định, đúng trình tự.
Hoàn toàn không có việc úp mở, che giấu.
Như các thông tin bịa đặt.
Bên cạnh đó, trước tình hình an ninh mạng.
Trong và ngoài nước diễn biến phức tạp.
Đảng và Nhà nước đã xác định.
An ninh mạng phải đặt dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Sự quản lý thống nhất của nhà nước.
Huy động sức mạnh tổng hợp của hệ thống chính trị.
Và toàn dân tộc.
Phát huy vai trò nòng cốt của lực lượng chuyên trách bảo vệ an ninh mạng.
Điều đó có nghĩa rằng.
Việc bảo vệ an ninh mạng phải gắn liền.
Với quá trình phát triển ứng dụng công nghệ thông tin.
Và thành tiệu khoa học kỹ thuật.
Không thể vì những lý do không đâu.
Những góp ý không mang tính xây dựng.
Mà không triển khai những dự thảo mang tính khoa học.
Và khả thi cao.
Báo Công an Nhân dân trong tuần qua.
Cũng đăng tải bài viết có tiêu đề.
Khi chính quy công an xã.
Những cán bộ công an xã hiện nay làm việc gì?
Ghi nhận ý kiến của một số đại biểu Quốc hội.
Liên quan về vấn đề trên.
Trao đổi với báo Công an Nhân dân.
Đại biểu Tô Ái Vang.
đoàn đại biểu quốc hội

tình sóc trăng khiến nghị
Ở những địa bàn trọng điểm phức tạp.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số, miền núi.
Cần xem xét một số đồng chí đang đảm nhiệm.
Vị trí công an xã hiện tại là người dân tộc.
Người có thâm niên, có trình độ cơ bản.
Phẩm chất năng lực, tận tụy với công việc.
Và có chính sách đào tạo.
Bồi dưỡng đủ tiêu chuẩn công an chính quy.
Để tiếp tục công tác.
Bên cạnh đó, chính phủ cần đánh giá.
Tác động đầy đủ, có chính sách, có hướng dẫn cụ thể.
Để các địa phương xem xét.
Và giải quyết từng trường hợp cụ thể.
Trong lực lượng công an xã, thị trấn hiện tại.
Về phía Bộ Công an.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an cho biết.
Sẽ báo cáo Quốc hội cho phép xây dựng.
Về một dự luật lực lượng công an trị an.
Về lực lượng chị An.
Ở cơ sở với tinh thần.
Lực lượng công an xã hiện nay.
Vẫn tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Tại cơ sở.
Bài viết tăng cường các giải pháp.
Phòng chống gian lận trong thi Trung học phổ thông quốc gia 2015.
hai nghìn mười chín đã đề cập đến những giải pháp
Của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Để khắc phục những hạn chế thiếu sót.
Tại kỳ thi năm 2000.
Theo đó, phương thức tổ chức kỳ thi.
trung học phổ thống quốc gia
sẽ được tiếp tục thực hiện trong năm hai nghìn mười chín
Tuy nhiên, khâu chấm thi sẽ được.
Tăng cường các biện pháp phòng chống gian lận.
Thi cử. Cụ thể, các phòng chấm thi.
Sẽ phải đặt camera giám sát.
24 trên 24 giờ.
Phần mềm chấm thi trắc nghiệm sẽ được sửa đổi.
Nâng cấp theo hướng phân quyền cụ thể.
Và mã hóa dữ liệu để tránh người dùng can thiệp.
Cán bộ xử lý bài thi không thể biết được.
Mối liên hệ giữa thông tin cá nhân thí sinh.
Với nội dung trả lời trắc nghiệm.
Và đánh phách điện tử phiếu trả lời trắc nghiệm.
Tại các điểm thi và hội đồng thi.
Sẽ đặt camera giám sát.
Phòng chứa tủ đựng đề thi.
Và bài thi 24 trên 24 giờ.
Đối với công tác coi thi, dự kiến.
Mỗi tỉnh tiếp tục tổ chức một hội đồng thi.
Do cơ sở giáo dục đào tạo chủ trì.
Điều động cán bộ giảng viên trường đại học cao đẳng.
Tham gia phối hợp theo nguyên tắc.
Các trường địa phương nào.
Thì không tham gia phối hợp tại địa phương đó.
Và ngay sau đây sẽ là những thông tin.
Về dự báo thời tiết.
Thưa quý vị và các bạn.
Vào đêm qua, hầu khắp các địa phương trên cả nước.
đều có mối liên hệ trắc nghiệm
Với thời tiết ẩm ướt.
Mưa lớn kéo dài nhiều ngày.
Khiến cho quần áo lâu khô, ẩm ướt và có mùi hôi.
Nguy hiểm hơn, điều đó sẽ tạo môi trường thuận lợi.
Để các loại vi khuẩn sinh sôi phát triển.
Ảnh hưởng nhiều đến sức khỏe và sinh hoạt của gia đình.
Do vậy, để giúp chị em đối phó với tình trạng này.
Chúng tôi chia sẻ một số mẹo như sau.
Thứ nhất là khi giặt quần áo ngày mưa.
Phải vệ sinh và lau rửa máy giặt sạch sẽ.
Quần áo thay ra nên giặt càng sớm càng tốt.
Kể cả trời nắng hay là trời mưa.
Thời tiết, thời điểm lý tưởng nhất để giặt quần áo là vào sáng sớm.
Lúc này trời cũng ít ẩm hơn.
Nên quần áo sẽ nhanh khô và không bị ẩm ướt.
Nên sử dụng nước xả vải.
Thứ hai, khi phơi quần áo ngày mưa.
Nên phơi ngược quần áo và phơi bằng kẹp.
Không phơi sát nhau, phơi trong nhà.
Nếu có điều kiện thì chị em hãy sắm ngay một chiếc máy sấy quần áo.
Hoặc máy giặt có chế độ sấy.
Đây sẽ là trợ thủ đắc lực.
Giúp chúng ta có được những bộ quần áo thơm tho.
Bất kể thời tiết nắng hay mưa khó chịu.
Còn bây giờ như thường lệ là phần dự báo chi tiết cho các vùng trên cả nước.